Liên quan đến vụ việc một nam sinh lớp 10 bị nước lũ cuốn trôi tại Nghệ An hôm 1 tháng 10.
Đến sáng nay ba tháng 10, lực lượng tìm kiếm đã tìm thấy thi thể của nam sinh này trên sông Dinh.
Đoạn qua xã Thọ Hợp, huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An, cách vị trí bị cuốn trôi hơn 10 km.
Vào khoảng 1 giờ ngày 1 tháng 10, chờ học sinh lớp 10 trường Trung học phổ thông Quỳ Hợp 3.
Cùng em LMH lớp 11 trường Trung học phổ thông Quỳ Hợp 3 đi từ phòng trọ xã Châu Quang.
Về nhà bạn ở xã Châu Cường, khi đến cầu tràn Mường Ham bắc qua sông Nậm Tôn thì bị nước lũ cuốn trôi.
Em Hờ may mắn bơi được vào bờ, còn Chờ thì bị nước cuốn trôi. Nhận được tin báo, chính quyền địa phương.
Đã huy động tìm kiếm dọc theo tuyến sông đi qua địa bàn các xã Châu Cường, Châu Quang, Châu Đình.
Thọ Hợp, Tam Hợp, Nghĩa Xuân. Theo thống kê của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn.
Và Phòng thủ dân sự tỉnh Nghệ An. Đợt mưa lũ cuối tháng 9 vừa qua, Nghệ An đã có 2 người chết.
Mưa lũ cũng đã làm hơn 2.300 ngôi nhà bị ngập, hàng trăm gia đình phải sơ tán, gần 3.000 hecta lúa, gần 4.
Hecta hoa màu, cây ăn quả, cây công nghiệp bị ngập, gãy đổ, hàng chục nghìn con gia súc.
Gia cầm bị chết cuốn trôi, nhiều công trình giao thông thủy lợi, công sở bị hư hỏng, thiệt hại ước tính hàng trăm tỷ đồng.